Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Tôi là Dương Trang, người sẽ đồng hành cùng với quý vị trong bản tin ngày hôm nay.
Vừa rồi là một số thông tin đáng chú ý, sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, qua gần 2 ngày xét xử, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang tuyên phạt 5 bị cáo.
Gồm Nguyễn Minh Triều, Lê Tuấn Dũ, Nguyễn Văn Út, Phạm Văn Mãi và Huỳnh Phúc Chia.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản với mức án tổng cộng gần 45 năm tù.
Theo cáo trạng, Út nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của một thương lái ở Cần Thơ bằng hợp đồng mua bán lúa.
Sau đó Út liên lạc với các đối tượng trên để dẫn thương lái đi xem lúa.
Rồi đưa ra thông tin gian dối là Út đã đưa giống lúa để giao cho nông dân gieo xạ và bao tiêu.
Đặt cọc mua từ trước.
Bằng thủ đoạn này, tháng 6 năm 2021, các đối tượng đã dẫn dụ thương lái ký các hợp đồng mua bán lúa.
Để Út chiếm đoạt 405 triệu tiền đặt cọc.
Và ít ngày sau thì cũng với thủ đoạn trên, Út đã giúp sức để Dũ tiếp tục ký hợp đồng mua bán lúa với bị hại.
Và chiếm đoạt 150 triệu đồng.
Điều tra mở rộng, cơ quan công an phát hiện Triều đưa ra thông tin gian dối với một công ty lương thực.
Có trụ sở tại thành phố Cần Thơ để nhận 450 triệu đồng tiền cọc rồi chiếm đoạt.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo từ 4 đến 13 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Liên quan đến vụ buôn lậu hơn 200 triệu lít xăng vào chiều ngày chín tháng 11.
Phiên tòa xét xử vụ án tiếp tục xét hỏi bị cáo Phạm Thị Hương, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn dầu khí Thanh Bình.
Theo cáo trạng, qua giới thiệu, Phan Thanh Hữu đã đồng ý và chỉ đạo Nguyễn Hữu Tứ bán xăng nhập lậu cho Phạm Thị Hương.
Từ tháng 3 năm 2020 đến đầu tháng 2 năm 2021, Hương đã mua gần 8 triệu lít xăng nhập lậu của Nguyễn Hữu Tứ đưa về bán.
Bất chính hơn 4 tỷ đồng. Tại phiên tòa, bị cáo Hương đồng ý với nội dung cáo trạng bị truy tố tội buôn lậu.
Đồng thời bày tỏ sự ăn năn hối hận, xin được khoan hồng.
Trước thông tin lan truyền trên các mạng xã hội về việc giá xăng dầu có thể tăng lên đến 100.000 đồng một lít.
Đại diện Bộ Công Thương khẳng định đây chỉ là những thông tin đồn đoán, không có căn cứ.
Trong trách nhiệm của mình, Bộ Công Thương và Bộ Tài chính đang phối hợp rà soát, tính toán điều chỉnh mức chi phí định mức.
Để tính giá cơ.
Sở xăng dầu, tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Từ đó đảm bảo cung ứng đủ xăng dầu cho thị trường cũng như đảm bảo quyền lợi cho các đối tượng liên quan.
Xin được chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, mới đây Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội cho biết đã bắt giữ 5 đối tượng.
Để điều tra về hành vi làm giả con dấu, tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng này đã giả danh nhân viên Sở Y tế Hà Nội và Bệnh viện Mắt Trung ương.
Để chiếm đoạt tài sản của khách hàng qua việc mua hàng để được cấp sổ vàng khám chữa bệnh.
Theo điều tra, vào khoảng tháng 4 năm 2021, Nguyễn Hồng Dương, sinh năm 1995 ở huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Lập công ty cổ phần EHA Group nhưng chưa đăng ký kinh doanh để bán thực phẩm chức năng về mắt.
Đến tháng 10 năm 2021, các đối tượng nảy sinh ý định chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Bằng cách làm giả các giấy tờ của Bệnh viện Mắt Trung ương, của Sở Y tế Hà Nội.
Bằng thủ đoạn yêu cầu nhân viên tư vấn bán hàng liên lạc với khách hàng.
Tự giới thiệu là nhân viên, bác sĩ của Sở Y tế Hà Nội, Bệnh viện Mắt Trung ương.
Các đối tượng giới thiệu và cam kết nếu khách mua thuốc theo liệu trình.
Sẽ được Bệnh viện Mắt Trung ương hỗ trợ chính sách, hồ sơ vàng, hưởng quyền lợi ưu đãi.
Khi khách hàng đồng ý mua, các đối tượng sẽ chuẩn bị thuốc kèm theo giấy tờ giả do phần mềm tạo ra.
Thực tế các đối tượng này là không có các cái chứng chỉ hay là học bằng cấp học hành gì.
Về đối với các cái về y tế, dựng lên một cái kịch bản và in ra cái kịch bản đấy.
Và giao cho các nhân viên để nhân viên nói để đối cho người dân.
Chúng đưa ra là những khám chữa bệnh miễn phí về mắt này.
Về được mua lại, nếu mà không dùng hết thuốc thì có thể mua lại thuốc với giá cao.
Và quan trọng là người dân sẽ được hỗ trợ tiền bảo hiểm.
Bên cạnh đó, cũng theo cơ quan điều tra, để được hưởng những quyền lợi đó.
Khách hàng phải nộp tiền phí để làm hồ sơ vàng, kèm tặng thuốc miễn phí.
Hoặc mua thuốc theo liệu trình.
Và mỗi hồ sơ sẽ tăng dần theo chính sách.
Với số tiền hỗ trợ có thể lên đến vài trăm triệu một người.
Khi mà muốn được cái hồ sơ vàng đấy thì chúng yêu cầu người dân là phải bỏ tiền chi phí.
Để làm các cái giấy tờ.
Các cái giấy tờ đấy là đều các đối tượng tự làm giả.
Và in hình có chữ ký con dấu của giám đốc Bệnh viện Mắt Trung ương và giám đốc Sở Y tế Hà Nội.
Với thủ đoạn trên, các đối tượng đã thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Của khoảng hơn 700 người trên khắp các tỉnh thành phố.
Trên cả nước.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Tiếp theo sau đây xin mời quý vị cùng điểm qua một số tin tức kinh tế nổi bật có trong 24 giờ qua.
Từ hôm nay, ba nhóm lao động được hưởng lương bằng 1,8 lần mức lương công chức viên chức nhà nước quy định bao gồm.
Cán bộ, công chức, viên chức và người lao động làm việc tại các đơn vị trực thuộc Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Người làm việc theo chế độ hợp đồng lao động trong tổ chức bảo hiểm xã hội, Bộ Quốc phòng, Bảo hiểm xã hội Công an Nhân dân.
Người lao động thực hiện chính sách bảo hiểm thất nghiệp của ngành lao động thương binh xã hội.
Tết năm nay, nhu cầu đi lại bằng đường không dự kiến tăng trưởng khoảng 25% so với thời điểm Tết năm.
2020. Theo đánh giá của Vietnam Airlines, đối với thị trường trong nước.
Nhu cầu đi sẽ tập trung ở các đường bay đi Vinh, Thanh Hóa, Huế.
Nhóm nhu cầu du lịch sẽ tập trung ở các tuyến Đà Nẵng, Phú Quốc, Cam Ranh.
Ngoài ra, lượng hành khách đi nước ngoài du lịch vào dịp Tết cũng sẽ tăng đáng kể.
Tết năm nay sẽ có hàng triệu ghế được cung ứng trên toàn mạng bay nội địa và quốc tế.
Trong giai đoạn từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Tức 15 tháng Chạp năm Nhâm Dần đến 15 tháng Giêng năm Quý Mão.
Ubnd tp Hà Nội vừa công bố quy hoạch bến xe, bãi đỗ xe.
Trung tâm tiếp vận và trạm dừng nghỉ trên địa bàn Hà Nội đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Theo quy hoạch, 4 bến xe khách mới sẽ được xây dựng trên vành đai 4.
Theo các hướng Đông, Tây, Nam, Bắc.
Các bến xe khách liên tỉnh xây dựng mới được kết hợp với các điểm đầu cuối của hệ thống xe buýt công cộng.
Và từng bước thay thế các bến xe khách hiện có nằm sâu trong nội đô.
Thưa quý vị, sáng nay ngày 10 tháng 11, Sở Công Thương Đà Nẵng tổ chức lễ khai mạc.
Tuần hàng OCOP, sản vật Việt Nam phát triển và hội nhập.
Đây là cơ hội để quảng bá, thúc đẩy tiêu thụ sản phẩm OCOP.
Và kết nối các nhà sản xuất ô cốp Việt với kênh phân phối quốc tế.
Diễn ra từ ngày mùng 10 đến ngày 13 tháng 11.
Tuần hàng OCOP sản vật Việt Nam phát triển và hội nhập.
Tại ba thành phố quy tụ khoảng 150 gian hàng trưng bày.
Giới thiệu các sản phẩm OCOP.
Đến từ khắp các tỉnh thành và vùng miền trên cả nước.
Các sản phẩm có mặt trong tuần hàng OCOP năm nay.
Thuộc các ngành hàng sản phẩm nông lâm thủy sản.
Sản phẩm làng nghề, sản phẩm thương mại đặc trưng, thực phẩm an toàn.
Cũng tại sự kiện khai mạc tuần hàng OCOP, sản vật Việt Nam phát triển và hội nhập.
Sở Công Thương đã phát động chương trình giảm sử dụng túi ni lông và sản phẩm nhựa dùng một lần.
Với mục tiêu hướng đến các siêu thị, trung tâm thương mại giảm thiểu sử dụng túi ni lông, góp phần bảo vệ môi trường.
Đàm phán, Ủy ban nhân dân huyện Krông Năng, tỉnh Đắk Lắk phối hợp cùng các doanh nghiệp.
Đã tổ chức lễ xuất khẩu container macca chính ngạch đầu tiên sang thị trường Nhật Bản.
Macca là một trong những cây trồng có giá trị kinh tế cao.
Hạt mắc ca có hàm lượng dinh dưỡng cao và hương vị thơm ngon.
Lô hàng mắc ca với khoảng 2.250 thùng, tổng giá trị khoảng 2 tỷ đồng.
Do công ty cổ phần Damaka Nguyên Phương ở huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắc xuất khẩu sang Nhật Bản.
Được biết đây là một trong những doanh nghiệp.
Đầu tiên đưa mắc ca Việt Nam tiếp cận thị trường Nhật Bản bằng con đường chính ngạch.
Sản phẩm macca sẽ được bán tại gần 200 chuỗi siêu thị lớn ở Nhật Bản.
Hiện Việt Nam có hơn 16 hectare trồng mắc ca.
Trong đó thì Tây Nguyên là một trong những vùng đất thích hợp để phát triển cây mắc ca.
Sự kiện lần này chính là dấu mốc mở ra cơ hội cho các doanh nghiệp cả nước.
Trong việc đưa sản phẩm nông sản Việt Nam vươn xa trên trường quốc tế.
thưa quý vị khi cả thành phố hà nội hà nội và hà nội
Cả thành phố chìm sâu trong giấc ngủ sau một ngày dài mệt nhoài.
Cũng là lúc bắt đầu ngày làm việc của người lao động tại chợ Hoa Quảng Bá, thành phố Hà Nội.
Dưới ánh đèn điện lập lờ, những phận đời tất bật với cuộc sống mưu sinh.
Với họ, đêm không phải là để nghỉ ngơi.
Mà đêm là khoảng thời gian mưu sinh với ước vọng về một tương lai tươi sáng.
Càng về đêm, Hà Nội càng vắng lặng và trầm buồn.
Nhưng tại chợ hoa Quảng Bá, 1 giờ đêm mới chính là thời khắc.
Mà mọi người bắt đầu một ngày mới.
Tất bật những xe hàng, những trao đổi mua bán làm rộn ràng cả một phố chợ.
Và đằng sau những tiếng nói cười là tất cả những sự mệt nhoài.
Là những mảnh đời bất hạnh, phải nhọc nhằn, mưu sinh.
Kiếm sống. Một tháng chạy xăng 4 lần, nhưng mà vất vả lắm.
Cũng chỉ được 200-300 một ngày thôi, không nhiều đâu.
Nhưng mà vì cuộc sống nên là phải cứ mỗi tí một chút, một chút, một chút.
Thế là bù đại lại.
Bây giờ cày cấy nhà nông, bây giờ cày cấy nó cũng.
bây giờ cày cấy nhà nông bây giờ cày cấy nhà nông bây giờ cày cấy nhà nông
cày cấy nó cũng rất rẻ một năm nó chỉ có hai vụ thôi

Nghề này nó rất là vất vả.
Thứ nhất là đêm là bọn chị phải hoạt động cả buổi đêm.
Bọn chị chỉ được nghỉ ban ngày thôi.
Còn buổi đêm là hầu như là hoạt động cả đêm.
Lúc nắng mưa là rất là vất vả.
Tối đến là bình thường là 7 giờ tối là bọn chị đã phải có mặt ở chợ để nhập hàng.
Nhập hàng xong là bắt đầu.
Làm những công tác chuẩn bị xong là khi có khách là tầm 8, 9 giờ, 9, 10 giờ là bắt đầu có khách.
Chung là thu nhập thì cũng không được bao nhiêu hết cả em ạ.
Chỉ được độ một hai trăm, một vài trăm một tối.
Những người mưu sinh tại chợ hoa Quảng Bá đa phần là những người lao động nghèo. Họ cố gắng bươn chải.

Là bán hoa, vận chuyển hoa bằng nhiều phương tiện khác nhau.
Vì hoàn cảnh khó khăn, họ khó mong tìm kiếm một công việc đỡ vất vả.
Như bao người khác.
Để mưu sinh, họ phải thức nhiều khi người khác đang ngủ.
Phải làm việc khi người khác quây quần bên.
Ấm. Với họ, niềm vui là khi có người hỏi mua.
Cũng có những lúc phải ngồi co ro trong gió rét.
Mùa đông giá rét thì nếu mà gặp phải cái mưa gió thì cũng rét cũng hơi vất về đêm.
Nếu mà không mưa gió thì nói chung là nó cũng đỡ vất vả.
Ăn ngủ thì tối đi bán, ngày về thì nghỉ.
Ngày về nghỉ ngơi xong rồi tối bắt đầu mới sang đây bán.
Công việc thì từ 7 giờ tối đến 7 giờ sáng hôm sau mới về.
Chồng thì mất, một mình nuôi mấy đứa con ấy.
Cho nên là công việc của em rất vất vả.
Mùa rét thì phải đi từ sớm.
Nhưng mà đi sớm thì nó đỡ rét hơn là lúc mình đang tầm ngủ đêm thì dậy rét không muốn đi.
Thì đi sớm.

năm đầy ở đó là những đợt nằn và đi xin lớn lao

đứng tìm những hạnh phúc nhỏ nhoi cho chính mình và gia đình